Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là một trong những địa phương chịu hậu quả nặng nề nhất từ ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới vừa qua.
Hiện tại lãnh đạo huyện cùng các ban ngành đoàn thể đang nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Chỉ sau chưa đầy 30 phút, khi cơn lốc xoáy đi qua, rừng cao su đang trong thời kỳ thu hoạch của bà con nông dân xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị bỗng chốc tan hoang, cây gãy đổ, bật gốc gần phân nửa.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất và phát triển kinh tế của người dân.
Được biết, riêng đối với cây cao su, nếu không được khắc phục sớm thì khả năng sống của cây là rất thấp và nếu có khắc phục được thì cũng phải 2 đến 3 năm sau mới có thể khai thác trở lại.
Gia đình tôi thì có 1 hecta cao su, có khoảng 550 cây. Vừa qua thì trong cơn lốc xoáy thì đã thiệt hại đến trên 200 cây. Như vậy gần một nửa diện tích đã bị hư hại.
Sau khi có thiệt hại thì Ủy ban huyện, Ủy ban xã cùng với ban cán sự thôn cùng hợp tác xã đã điều động lực lượng công an viên, lực lượng dân quân, thanh niên đến hỗ trợ cho gia đình chúng tôi khắc phục.
Ngay sau khi thống kê đầy đủ diện tích, địa điểm thiệt hại cây cao su, lãnh đạo huyện Triệu Phong đã.
Triển khai đến thực địa để nắm bắt tình hình, đồng thời có chính sách hỗ trợ về chi phí máy móc để phục hồi những cây gãy đổ.
Ngay từ chiều qua, Ủy ban nhân dân huyện Triệu Phong cùng với các cơ quan tổ chức đóng quân trên địa bàn huyện đã tổ chức ra quân động viên.
Giúp đỡ, hỗ trợ về vật chất, tinh thần và ngày công để người dân sớm có cuộc sống ổn định.
Quan điểm của lãnh đạo huyện và ban chỉ huy phòng chống thiên tai của huyện cũng rất khẩn trương và kịp thời để huy động các cái lực lượng.
Để khắc phục từ cái nhà ở.

vừa rồi huyện triệu phong đã tổ chức gia quân động viên giúp đỡ hỗ trợ về vật chất tinh thần và ngày công để người dân sớm có cuộc sống ổn định
Được biết huyện Triệu Phong sẽ hoàn thành việc khắc phục thiệt hại trong những ngày tới.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, vừa để có thêm thời gian chuẩn bị lực lượng và cơ sở vật chất nhằm ứng phó với các hiểm họa thiên tai khác.
Đó cũng chính là những điều mà người dân và chính quyền các địa phương trong tỉnh cần chuẩn bị kỹ lưỡng để có thể chủ động đối phó với thiên tai, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của.